Thưa quý vị, Nguyễn Thị Mai là trưởng văn phòng giao dịch.
Quỹ phát triển phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo 6 cán bộ tín dụng.
Lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn để rút 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 người về tội tham ô tài sản.
Trước đó, Mai đặt vấn đề với 6 cán bộ tín dụng của văn phòng giao dịch về việc cần vốn để kinh doanh.
Nên nhờ lập khống cho một số bộ hồ sơ vay vốn của quỹ.
Những người này tin tưởng nên đồng ý giúp Mai.
Từ tháng 4 năm 2021 cho đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Mai.
Sáu cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Tuy nhiên do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
quỹ phát triển phụ nữ huyện hương khê
Quá trình theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng cho biết vừa bắt quả tang đối tượng Võ Khắc Thanh Quý, trú tại Con Tum.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy.
Thủ đoạn của các đối tượng là vào thành phố Hồ Chí Minh để lấy ma túy và cất giấu trong vali hành lý.
Gửi bằng xe khách về Đà Nẵng, còn bản thân thì đi máy bay về trước.
Vào sáng ngày 4 tháng 6, khi xác định hành lý được chuyển đến nhà nghỉ của Quý tại phường Mỹ An.
Quận Ngũ Hành Sơn, các trinh sát đã mai phục bắt quả tang, thu giữ 11 gói ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng. Quý khai đó là ma túy ketamin.
Vừa ra tay cướp giật tài sản của người phụ nữ trên đường và đang chạy trốn từ Đắk Lắk qua Lâm Đồng.
Đặng Minh Vũ, trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã bị lực lượng công an huyện Đam Rông.
Tỉnh Lâm Đồng vây bắt sau.
Trước đó, công an huyện Đam Rông nhận được thông tin về việc trên địa bàn huyện Cư Cui.
Tỉnh Đắk Lắk mới xảy ra một vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng đã cướp túi xách của một người phụ nữ, bên trong có 10 triệu đồng.
Cùng với nhiều giấy tờ khác quan trọng và đang điều khiển xe máy chạy về phía tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đam Rồng khẩn trương tổ chức lực lượng tuần tra, theo dõi.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày thì khống chế bắt giữ được Đặng Minh Vũ.
Lực lượng công an đã thu giữ tại toàn bộ các tài sản mà đối tượng cướp giật.
Và bàn giao đối tượng cho công an huyện Cư Cui để tiếp tục điều tra xử lý.
trước đó ngày ba mươi tháng bốn tại tổ bốn phường diệt trung thành phố cao bằng
Đã xảy ra vụ sạt lở bờ kè gây sập nhà dân, làm ba người tử vong và hai người bị thương.
Theo kết quả điều tra, công trình này do Lê Đức Thuần xây dựng và hoàn thành vào tháng 12 năm 2000.
Tuy nhiên, Thuần đã tự ý xây kè cao lên thêm hơn 3 mét so với độ cao được cấp phép.
Mà không báo cáo xin phép các cơ quan chức năng.
Sau đó gia đình người bị hại nhiều lần nhận thấy công trình trên có biểu hiện rạn nứt.
Có nguy cơ sụp đổ.
Nên đã gửi đơn kiến nghị đến Ủy ban nhân dân phường Diệt Trung đề nghị giải quyết.
Các bị can Nguyễn Thành Duy, công chức địa chính, Ủy ban nhân dân phường Diệt Trung.
Và Nguyễn Đức Đại, viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố.
Qua các lần kiểm tra đều không phát hiện ghi nhận về sai phạm của công trình để có biện pháp xử lý.
Hành vi sai phạm của ba bị can trên đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can tạm giam đối với Nguyễn Thanh Thỏa, chú huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, tự giới thiệu mình có nhiều mối quan hệ xã hội.
Ngày 26 tháng 8 năm 2022, Nguyễn Thanh Thỏa nhận 285 triệu đồng từ gia đình của một đối tượng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bến Cát khởi tố, bắt tạm giam về hành vi cướp tài sản.
Để lo cho đối tượng này được tại ngoại.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền xong thì Thỏa không thực hiện như đã hứa mà lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đồng thời cắt liên lạc với gia đình bị hại.
Qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thị xã Bến Cát đã bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Thỏa.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trên đường tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Xuyên Á, đoạn.
Qua khu vực huyện Thới Bình, lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện.
Hai đối tượng điều khiển phương tiện mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra, đã phát hiện đây là hai đối tượng vừa trộm cắp tài sản tại tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai tên là Trương Văn Ngào và Lương Văn Út.
Qua điều tra ban đầu, cả hai khai nhận vừa thực hiện hành vi đột nhập vào nhà của một người dân.
Tại xã Ninh Thuận, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang và trộm một xe mô tô trên đường đang tẩu thoát.
Khi đến địa bàn huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với tỉnh đoàn tổ chức trao giải cuộc thi Cánh thư Hoàn Lương.
Và các hoạt động tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật năm 2023.
Sau gần một tháng triển khai, cuộc thi đã nhận được sự tham gia hưởng ứng nhiệt tình của 17 phạm nhân.
Tại trại tạm giam công an tỉnh. 17 cánh thư là cầu nối, nói lên tiếng lòng của người từng lầm lỡ.
Những cảm nhận về giá trị sống, mong mỏi ngày trở về đoàn tụ với gia đình, người thân, cộng đồng xã hội.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, hai giải ba cùng ba giải khuyến khích.
Trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức cũng đã tuyên truyền, giáo dục pháp luật, giao lưu văn hóa văn nghệ.
Tặng quà, tuyên dương các phạm nhân tiến bộ với mục tiêu hỗ trợ đời sống văn hóa tinh thần.
Tạo không khí vui tươi phấn khởi, tiếp thêm ý chí, nghị lực cho các anh chị phạm nhân có cơ hội được sớm tái hòa nhập cộng đồng. Đào Hữu Bính sinh.
Năm 1986, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La khởi tố bắt tạm giam về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quá trình điều tra, từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai đã ký kết hợp đồng đặt hàng với trung tâm.
Để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp.
Trong quá trình triển khai thực hiện, Đào Hữu Bính đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Lập khống chứng từ thanh toán, chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống gần 2 tỷ đồng Bính đã giữ lại cho bản thân và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài.
Danh mục hợp đồng đào tạo.
Nguyễn Thị Mai, trưởng văn phòng giao dịch Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chỉ đạo 6 cán bộ tín dụng lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn để rút 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 7 đối tượng về hành vi tham mô tài sản.
Theo điều tra, từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 4 năm 2023, dưới sự chỉ đạo của Nguyễn Thị Mai.
Sáu cán bộ tín dụng đã lập khống 354 bộ hồ sơ vay vốn tại 10 xã trên địa bàn huyện Hương Khê.
với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Số tiền này Mai sử dụng để trả các khoản vay đến hạn, kinh doanh bất động sản, đầu tư tiền ảo.
Do kinh doanh thua lỗ nên Mai không có khả năng trả lại cho Quỹ Phát triển Phụ nữ huyện Hương Khê.
Liên quan đến vụ cản trở dùng gạch đập xe cấp cứu xảy ra vào chiều ngày 31 tháng 5 tại phường 7 thành phố Trà Vinh.
Hôm nay, Công an thành phố Trà Vinh đã tiến hành triệu tập.
Lấy lời khai ba đương sự có liên quan đến vụ việc trên.
Các đương sự gồm Hà Quang Danh, Nguyễn Thị Mỹ Chi và Huỳnh Thúy Nhi.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hồ Chí Minh.
Về Bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh để tiếp tục điều trị bệnh.
Khi đến đường Nguyễn Đáng, đoạn thuộc phường 7 thành phố Trà Vinh.
Thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó nhóm người này chạy theo.
Khi đến gần Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh thì chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu.
Rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố Nguyễn Thành Duy.
Công chức địa chính Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung, Nguyễn Đức Đại, viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố Cao Bằng.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và Lê Đức Thuần.
Lao động tự do về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Đã xảy ra vụ sạt lở bờ kè gây sập nhà dân làm 3 người tử vong và 2 người bị thương.
Theo kết quả điều tra, công trình này do Lê Đức Thuần xây dựng và hoàn thành vào tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, Thuần đã tự ý xây kè cao lên thêm hơn 3 mét so với độ cao được cấp phép mà không báo cáo.
Xin phép các cơ quan chức năng.
Sau đó gia đình.
Người bị nạn nhiều lần nhận thấy công trình trên có biểu hiện rạn nứt.
Có nguy cơ sụp đổ nên đã gửi đơn kiến nghị đến Ubnd phường Duyệt Trung đề nghị giải quyết.
Các bị can Nguyễn Thành Duy, công chức địa chính Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung và Nguyễn Đức Đại.
Viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố qua các lần kiểm tra.
Đều không phát hiện, ghi nhận về sai phạm của công trình để có biện pháp xử lý.
Hành vi sai phạm của ba bị can trên đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra, làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cách đây ít giờ, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy lớn.
Tại một xưởng sửa chữa ô tô trên đường Nguyễn Văn Giáp, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Xưởng rộng khoảng 500 m hai được dựng tạm bằng khung sắt, mái lợp tôn đã bị thiêu rụi.
Khoảng 17 giờ 30 phút sau tiếng nổ lớn.
Lửa bùng lên tại xưởng sửa chữa ô tô số 318 đường Nguyễn Văn Giáp, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm.
Thời điểm xảy ra cháy, bên trong xưởng có nhiều ô tô.
Lửa lan rất nhanh, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Khu vực xung quanh nhanh chóng được phong tỏa và cắt điện. Tôi thấy khói ngụt này chạy ra thì họ đang chạy đến chứ còn họ gọi cứu hỏa đến, còn họ lấy dân họ mang nó bình nhiều bình lắm.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các quận Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm.
Trung tâm chữa cháy khu vực 2, phòng cảnh.
Sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Và công ty môi trường đô thị nhanh chóng có mặt tại hiện trường nỗ lực dập lửa.
Xác định đây là cái gara sửa xe ô tô.
Chúng tôi đã sử dụng các phương pháp như là sử dụng bọt để chữa cháy.
Rồi là tiến hành các cái mũi để ngăn không cho lan sang các công trình bên cạnh.
Và với cái chiến thuật là bao quát cái đám cháy.
Chúng tôi cũng đã khống chế và dập tắt trong thời gian ngắn nhất, hiệu quả nhất.
Đến khoảng 20 h.
Đám cháy cơ bản được khống chế, không cháy lan sang các công trình bên cạnh.
May mắn không có thiệt hại về người.
Lực lượng chức năng nhận định nguyên nhân ban đầu có thể do chập điện.
Việc mà xảy ra cháy ở tại các cơ sở sản xuất cũng như tại các hộ gia đình là luôn luôn tiềm ẩn.
Chính vì vậy mà cũng mong muốn với mọi người là cố gắng bảo vệ được tính mạng của mình.
Gia đình mình, rồi các chủ cơ sở quan tâm hơn nữa đến công tác phòng cháy chữa cháy từ những cái việc nhỏ nhất.
Các cái hệ thống điện, rồi thiết bị sử dụng điện, rồi các cái phương tiện chữa cháy và đặc biệt là các kỹ năng thoát nạn khi có sự cố xảy ra. Các chuyên gia khuyến cáo năm nay nắng nóng kỷ lục sẽ diễn ra trên diện rộng.
Nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Người dân cần hết sức cẩn trọng.